Xin chào quý vị và các bạn.
Sáng nay, bão số 9 cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 120 km về phía Bắc Tây Bắc.
Với sức gió mạnh nhất đạt cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc.
Sau đó đổi hướng theo hướng đông bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 10 giờ ngày 21 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 200 km về phía nam.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới sẽ đổi hướng, di chuyển theo hướng đông đông bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và suy yếu thành một vùng áp thấp ở trên khu vực phía Bắc Biển Đông.
Như vậy, bão số 9 đang suy yếu dần và hướng ra xa đất liền của nước ta.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới.
Trời nhiều mây, hửng nắng yếu vào trưa và chiều.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến dưới mức là 25 độ.
Trời rét sâu về đêm và sáng sớm.
Quý vị cần phải lưu ý thêm.
Tình trạng sương mù vào khoảng thời gian này khiến tầm nhìn xa bị giảm thấp.
Tương tự tại khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Do chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao nên trời nhiều mây.
Ban ngày trời giảm mây, hửng nắng yếu.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 24 cho đến 25 độ.
Đến tối giảm về dưới 17 độ, trời rét.
Tại các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 9.
Nên sẽ có mưa tập trung ở khu vực phía Nam.
Tuy nhiên từ ngày mai, khi bão hướng ra xa đất liền.
Thì thời tiết sẽ ổn định trở lại.
Trời còn nắng gián đoạn và nhiệt độ sẽ tăng nhẹ từng ngày.
Cao nhất về trưa và chiều có thể đạt mức là 24 cho đến 25 độ.
Có nơi cao hơn.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trời cũng giảm mưa từ ngày mai.
Song trời còn nhiều mây và có nắng nhẹ.
Nên nhiệt độ chưa có điều kiện tăng nhanh.
Cao nhất về trưa và chiều ở dưới ngưỡng là 28 độ.
Nằm ở phía nam của hệ thống hoàn lưu cơn bão số 9.
Nên thời tiết ở các tỉnh thuộc khu vực phía Bắc Tây Nguyên.
Trong đêm qua và sáng nay.
Xuất hiện mưa rông nhiều nơi.
Tuy nhiên, từ trưa chiều nay mưa giảm nhanh.
Thời tiết ổn định trở lại.
Tuy nhiên từ ngày 22 tháng 12.
Mưa sẽ xuất hiện vài nơi ở phía nam của Tây Nguyên.
Nhiệt độ tại đây duy trì dưới 27 độ.
Vào trưa và chiều.
Còn tại Nam Bộ.
Thời gian có nắng gián đoạn vào trưa và chiều.
Với nhiệt độ cao nhất đạt mức là 29 ba mươi hai độ.
Sau đó sang ngày 22 và ngày 23 tháng mười hai.
Một số nơi ở miền Đông Nam Bộ.
Khả năng cao xuất hiện mưa rải rác.
Do sự hội tụ gió ở mực 1.500 m.
Tuy nhiên, lượng mưa không nhiều.
Và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ vì thế cũng sẽ giảm nhẹ.